Công an quận Long Biên đã tạo thành một thế trận liên hoàn trong tuần tra kiểm soát tại các cửa ngõ ra vào khu vực quận Long Biên và Trần Quế Lâm đã sa lưới pháp luật. Thì sau một cái thời gian trinh sát thì chúng tôi cũng đã xác định được đối tượng có liên quan đến các vụ án trên là một nam thanh niên độ tuổi tầm khoảng 40 đến 45 tuổi, đi xe máy quay màu đỏ. Thì từ những cái thông tin mà lực lượng trinh sát thu thập được thì chúng tôi đã đánh giá nhận định tình hình, đưa ra cái phương án và cái kế hoạch làm sao để mật phục truy bắt được đối tượng. Trong 11 vụ cướp tài sản mà Lâm đã thực hiện thì có vụ nạn nhân bị mất tài sản nhiều nhất là gần 300 triệu đồng.

Vào hành vi phạm tội của Trần Quế Lâm, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên đã ra quyết định tạm giữ hình sự Lâm về các hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng, chống người thi hành công vụ và cướp giật tài sản. Việc bắt giữ đối tượng Trần Quế Lâm đã giải tỏa nỗi hoang mang lo lắng của người dân mỗi khi ra đường.
Đồng thời góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Dù chỉ sinh năm 2001 nhưng tương lai của Phạm Hữu Hòa trú tại huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Về sau chắc chắn sẽ gặp nhiều khó khăn khi Hòa vừa phải nhận bản án 4 năm 6 tháng tù cho hành vi giết người của mình. Nam.
Đối tượng khác cũng phải chịu mức án từ 6 đến 9 tháng tù giam về tội cố ý gây thương tích.
Phiên tòa xét xử nhóm thanh niên này vừa được tổ chức tại tỉnh Bình Định.
Theo cáo trạng, vào chiều ngày 12 tháng 1 năm 2017, do có mâu thuẫn từ trước với Phạm Hữu Hòa nên Đặng Ngọc Tâm.
Sinh năm 2000 ở huyện Phù Mỹ rủ thêm 5 người khác chuẩn bị hung khí để tìm đánh.
Thấy Hòa trong quán cà phê.
Trong quán chơi game, các đối tượng xông vào dùng đá đánh vào đầu và lưng.
Do bị đánh trúng đầu và chảy máu nên Tâm đã chạy vào phía sau nhà bếp của tiệm internet.
Lấy một con dao làm hung khí chạy ra đánh trả.
Trong lúc xô xát, Hòa đã dùng dao đâm nhiều nhát.
Trong đó có hai nhát trúng vào vùng ngực trái của Tâm gây thủng tim và Tâm tử vong sau đó.
Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam cũng vừa điều tra và tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối với 7 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích trong vụ hỗn chiến giữa hai nhóm thanh niên.
Xảy ra trong đêm khuya ngày 20 tháng 7 năm 2017 trên địa bàn thành phố Tam Kỳ.
Đối tượng gồm Lâm Tấn Hòa, Bùi Anh, Phan Xuân Hải, Nguyễn Ngọc Kỳ, Lê Văn Dưỡng, Nguyễn Văn Hiếu và Nguyễn Văn Tùng.
Cùng chú tại thành phố Tam Kỳ.
Do mâu thuẫn từ trước với nhóm của Võ Linh, chú phường Phước Hòa, thành phố Tam Kỳ.
Nhóm của Hòa đã lên kế hoạch hẹn nhóm của Linh đánh nhau và chuẩn bị tuyếp sắt, dao, đao tự chế, nhiều vỏ chai thủy tinh làm vũ khí.
Khoảng 23 h 30 phút ngày 20 tháng 7, khi thấy nhóm của Linh khoảng 12 người đang đi trên xe taxi, xe máy.
Nhóm của Hòa đã chặn đầu xe tấn công. Do thấy nhóm của Hòa đông người hơn nên nhóm của Linh đã bỏ chạy hết.
Chỉ còn một mình Võ Linh đứng lại bị nhóm của Hòa đánh gây thương tích trên 60%.
Liên quan đến tội phạm ma túy, hơn 300 gram.
Ma túy tổng hợp dạng đá được vận chuyển bằng đường tàu hỏa từ Bắc vào Nam, khi đến ga Đà Nẵng đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang.
Sau một thời gian điều tra, mới đây Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã tiến hành xét xử lưu động đối với hai bị cáo là Nguyễn Văn Hà.
Chú tỉnh Nam Định và Nguyễn Minh Tài, chú quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, từ tháng 6 đến tháng 7 năm 2016, Tài đã nhiều lần chuyển cho Hà tổng số tiền là 130 triệu đồng để lấy hơn 300 gram ma túy đá về bán và sử dụng.
Hà đồng ý nhận tiền và lấy ma túy từ một người không rõ lai lịch tại thành phố Hà Nội, vận chuyển vào Đà Nẵng để giao cho Tài.
Thì bị lực lượng bộ đội biên phòng Phú Lộc phát hiện bắt quả tang.
Căn cứ vào kết luận điều tra và lời khai của các bị cáo, Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Hà 18 năm tù.
Nguyễn Minh Tài 12 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy. Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online ngày 20.
chuyên đã tội phạm sau một ít phút quảng cáo